Trong năm 2018, ngoài khởi sắc về thu hút đầu tư, về xuất khẩu mặt hàng thủy sản.
Thì đồng bằng sông Cửu Long còn khá nhiều câu chuyện nổi bật.
Việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi cũng như làm thế nào để nâng cao giá trị sản xuất.
Làm thế nào để có nhiều mô hình hay, hiệu quả, thích ứng với biến đổi khí hậu?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi hai câu chuyện điển hình ở tỉnh Đồng Tháp và Sóc Trăng.
Năm 2018, toàn vùng Nam Bộ chuyển đổi cây trồng trên đất lúa.
Đa phần đất sản xuất lúa kém hiệu quả, đạt khoảng 68.019 hectare.
Trong đó, khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã mạnh dạn chuyển đổi hơn 62.233 hectare đất lúa sang trồng cây và con khác.
Riêng tỉnh Đồng Tháp được nhận định là một trong các địa phương đi đầu trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo báo cáo 5 năm thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Đồng Tháp là tỉnh đầu tiên ở đồng bằng sông Cửu Long thực hiện được 5 ngành hàng chủ lực là lúa gạo, cá tra, vịt, xoài và hoa kiển.
Nhằm góp phần tìm giải pháp thực hiện hiệu quả nghị quyết 120 của Chính phủ về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Cũng như chuyển từ phương châm sống chung với lũ sang chủ động sống chung với lũ, ngập, nước lợ, nước mặn.
Mà thời gian qua, nhiều tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã đẩy mạnh và tăng cường thực hiện nhiều chương trình, dự án mang lại hiệu quả cao.
Tính đến thời điểm hiện tại, đồng bằng sông Cửu Long đã có hơn 100 đề tài dự án quy hoạch tích hợp, sắp xếp hạ tầng, phòng chống sạt lở xâm nhập mặn được triển khai.
Nổi bật phải kể đến mô hình con tôm ôm cây lúa của các địa phương Sóc Trăng, Kiên Giang, Bạc Liêu, Cà Mau.
Là một trong những hộ nông dân đi đầu trong sản xuất mô hình này, ông Lâm Quốc Tuấn cho hay, nhiều năm liền gia đình đã khấm khá lên nhờ mô hình sản xuất lúa tôm.
Và vụ mùa mới đây, ông cũng đạt thắng lợi.
Góp phần giúp cho gia đình có thêm một cái Tết sung túc, đầm ấm. Cái mô hình tôm lúa thì nói chung là tôi làm đó là năm nay là nhiều năm rồi. Mà nói chung thì năm nay thì cái diện tích này, cái sản lượng năng suất này thì bà con hết sức là phấn khởi, cũng khởi riêng cũng như gia đình tôi thì làm lúa hữu cơ trên cái nền đất nuôi tôm. Thì cái năng suất năm nay.
Nó cũng khoảng tròn tròn khoảng trên là 6 tấn trên một cái hecta, thì nói chung là ăn Tết hết sức là phấn khởi.